Vào khoảng 1 giờ sáng nay, trận lốc xoáy xảy ra tại địa bàn huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã làm hư hỏng tốc mái hàng loạt nhà dân.
Đây là thông tin mở đầu bản tin 113 online trưa nay.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bình Sơn.
Lốc xoáy xảy ra tại xã Bình Thạnh và Bình Chánh làm 45 ngôi nhà bị hư hỏng, tốc mái.
Xã Bình Thạnh 33 nhà, xã Bình Chánh 12 nhà, trong đó có nhiều nhà bị hư hỏng, tốc mái hoàn toàn.
Rất may vụ lốc xoáy không có thương vong về người.
Chính quyền địa phương đang huy động lực lượng khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống cho các hộ dân bị thiệt hại.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Đang phải tạm dừng hoạt động xét nghiệm sàng lọc COVID-19 tại các xã vùng cao huyện Phước Sơn.
Để tập trung di rời dân do mưa to, gió lớn.
Mưa to gió lớn đã gây sạt lở chia cắt nhiều huyện, địa phương vùng cao.
Tại huyện Phước Sơn, mưa lớn gây sạt lở, đất đá tràn xuống đường.
Gây ách tắc hoàn toàn tuyến đường Hồ Chí Minh qua xã Phước Mỹ, các xã Phước Lộc, Phước Thành, Phước Kim.
Mưa lớn, nước các sông suối tràn về gây chia cắt.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, chính quyền lực lượng chức năng tại Phước Sơn.
Đã tạm dừng hoạt động xét nghiệm sàng lọc covid mười chín để tập trung di rời người dân đến khu vực an toàn.
Được biết từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10, trên địa bàn huyện Phước Sơn đã ghi nhận 119 ca mắc COVID-19.
Đây là chùm lây nhiễm COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay tại một địa phương miền núi.
Mặc dù phải nhanh chóng truy vết nhưng mưa to gió lớn gây sạt lở chia cắt.
Nên hoạt động xét nghiệm sàng lọc đã phải dừng lại đến khi thời tiết thuận lợi mới tiếp tục.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.